Thưa quý vị, đối tượng Lý Huy Phong trú tại thành phố Sóc Trăng là đối tượng truy nã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, vừa bị công an tỉnh Sóc Trăng bắt giữ.
Từ năm 2019 đến năm 2021, Lý Huy Phong có hành vi gian dối lấy thông tin nhà đất của người khác đang sử dụng trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng và thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi tự nhận là tài sản của mình hoặc của bạn bè để lừa bán cho người nào có nhu cầu mua.
Nếu khách hàng đồng ý mua thì đối tượng yêu cầu chuyển tiền đặt cọc vào tài khoản ngân hàng của mình, sau đó chiếm đoạt.
Và trong quá trình cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang xác minh điều tra vụ việc, Phong đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 2 tháng 2, phát hiện Lý Huy Phong đang ở tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng đã phối hợp với công an địa phương bắt giữ đối tượng.